Tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ 38, đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung như sau.
Kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Khánh Hòa.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy và Ban Cán sự Đảng Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo.
Chỉ đạo, thiếu kiểm tra giám sát để xảy ra nhiều vi phạm khuyết điểm nghiêm trọng trong công tác quản lý.
Sử dụng đất và thực hiện các dự án đầu tư xây dựng, vi phạm các quy định của Đảng.
Pháp luật của nhà nước về giao đất, cho thuê đất, giao rừng, cho thuê rừng, đấu thầu, đầu tư.
Quy hoạch kiến trúc, xây dựng, tài chính, thuế, gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Làm thất thoát lớn tài sản và ngân sách nhà nước.
Đồng chí Lê Thanh Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy.
Chịu trách nhiệm chính về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Đồng chí Lê Đức Vinh, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh và đồng chí Nguyễn Chiến Thắng.
Nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm, khuyết điểm của Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Và chịu trách nhiệm chính về những vi phạm khuyết điểm của Ban cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Đồng chí Trần Sơn Hải, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, nguyên Phó Bí thư Ban Cán sự Đảng.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh và đồng chí Đào Công Thiên.
Tỉnh ủy viên, Ủy viên Ban cán sự Đảng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Của Ban Cán sự Đảng Ủy ban Nhân dân tỉnh và trách nhiệm cá nhân trong thực hiện chức trách nhiệm vụ được phân công.
Vi phạm của Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Ban Cán sự Đảng Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa và các đồng chí nêu trên.
Đã ảnh hưởng xấu đến uy tín của cấp ủy chính quyền địa phương, gây bức xúc trong xã hội đến mức phải xem xét thi hành kỷ luật.
Xem xét thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Đảng ủy Công an tỉnh Đồng Nai.
Và một số cá nhân về các vi phạm đã được kết luận tại kỳ họp thứ 37 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm, căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cách chức Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an tỉnh.
Nhiệm kỳ 2015-2020 đối với đồng chí Đại tá Lý Quang Dũng, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy.
Nguyên Phó Giám đốc Công an tỉnh, thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo các đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Văn Khánh.
Nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Giám đốc Công an tỉnh; Đại tá Trần Thị Ngọc Thuận.
Phó Bí thư Đảng ủy, Phó Giám đốc Công an tỉnh, Đại tá Ngô Minh Đức, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy.
nguyên Phó Giám đốc Công an tỉnh, Đại tá Nguyễn Văn Kim, tỉnh ủy viên, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy.
Phó Giám đốc Công an tỉnh và Đại tá Nguyễn Xuân Kim, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy.
Nguyên Phó Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật đối với đồng chí Đại tá Huỳnh Tiến Mạnh.
Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Công an tỉnh và đồng chí Hồ Văn Năm.
Ủy viên Ban Thường vụ, Trưởng Ban Nội chính Tỉnh ủy Đồng Nai, đề nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đồng Nai.
thi hành kỷ luật ban thường vụ đảng ủy công an tỉnh đồng nai các nhiệm kỳ hai nghìn mười hai nghìn mười năm hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết quả kiểm tra.
Việc thực hiện nhiệm vụ kiểm tra, giám sát và thi hành kỷ luật Đảng.
Kiểm tra tài chính Đảng đối với một số tổ chức Đảng và giải quyết tố cáo khiếu nại kỷ luật Đảng đối với một số trường hợp.